Liên tục trong những ngày gần đây, chất lượng không khí tại các tỉnh thành phía Bắc đều ghi nhận được ở mức ô nhiễm cao.
Đến sáng nay 13 tháng 12, chỉ số chất lượng không khí đo được tại hơn 50 điểm quan trắc tại khu vực phía Bắc ở ngưỡng rất có hại cho sức khỏe.
Lúc 6 giờ 25 phút sáng nay, ngày 13 tháng 12, hệ thống quan trắc không khí của AirVisual đo được chỉ số AQI tại Hà Nội là 300.
Bên cạnh đó, khoảng 50 điểm quan trắc ở các tỉnh phía Bắc như Nam Định, Thái Bình, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Hưng Yên, Thái Nguyên ở ngưỡng tím rất có hại cho sức khỏe.
Chỉ số AQI đều đạt mức từ 203 đến 200.
Các điểm quan trắc còn lại đều ở mức đỏ, mức có hại cho sức khỏe với chỉ số AQI hầu hết cao trên 180.
Khuyến cáo người dân nên hạn chế các hoạt động ngoài trời, hạn chế mở cửa nhà, luôn đeo khẩu trang chống được bụi mịn.
Nhất là tại các điểm quan trắc ở ngưỡng tím.
Và nâu.